Xin kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu chúng ta sẽ đến với thông tin về cơn bão số 5.
Cụ thể hồi 10 giờ ngày 19 tháng 10, vị trí tâm bão ở trên vùng biển phía đông Vịnh Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chậm theo hướng Bắc và có khả năng mạnh thêm.
Nhưng trong những giờ tiếp theo, bão có thể sẽ suy yếu dần.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Vịnh Bắc Bộ bao gồm Cô Tô, Bạch Long Vĩ.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền.
Hiện nay một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển dần xuống nước ta.
Kết hợp với hoàn lưu bão số 5 trên vịnh Bắc Bộ.
Nên tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào và dông trên diện rộng.
Cục bộ có mưa to đến rất to. Vùng mưa lớn sẽ tập trung ở khu vực Nam Đồng Bằng.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Do không khí lạnh tác động nên nền nhiệt tại đây cũng sẽ có sự giảm đáng kể.
Chỉ giao động trong khoảng 19 hai mươi 28 độ, vùng núi có nơi trời rét.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, do nằm xa khối không khí lạnh và cũng ít chịu tác động của hoàn lưu bão.
Nên trong 3 ngày tới phổ biến có mưa rào và rông rải rác.
Nền nhiệt tại đây cũng trong xu hướng giảm dần.
Cao nhất ngày mai sẽ giao động ở xung quanh ngưỡng 32 độ và sẽ giảm trong 2 ngày tiếp theo.
Đến với khu vực Trung Bộ.
Trong những ngày tới, mưa rông vẫn tiếp tục xảy ra trên diện rộng nhưng cường độ không mạnh như những ngày qua.
Chỉ riêng phần Bắc Trung Bộ chịu ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 5 nên sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng sẽ giảm dần.
giao động trong khoảng 21 ba mươi độ.
Phần còn lại của Trung Bộ, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Hầu khắp sẽ có mưa rào và dông ở diện rải rác, nhưng cường độ và quy mô không lớn.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 28 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Với khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới tiếp tục sẽ có mưa rào và rông rải rác về chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh.
Ngày có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức 27 ba mươi độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa rông rải rác lúc chiều tối.
Về nhiệt độ, khu vực Nam Bộ có mức nhiệt cao nhất sẽ giao động ở trong khoảng từ.